Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 19 tháng 5, Việt Nam tròn 33 ngày không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Trong 324 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 263 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 53 ca, chiếm 16%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 2 ca, chiếm 1%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 6 ca, chiếm 2%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.326 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 302 người, chiếm 3.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 8.929 người, chiếm bảy.
Cách ly tại nhà, nơi cư trú có